Số người nhiễm COVID-19 vẫn đang tiếp tục tăng lên, số ca tử vong chưa dừng lại, sự đe dọa từ đại dịch này vẫn đang ở mức báo động.
Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận người dân mang tâm lý chủ quan. Đây chính là cơ hội để dịch bệnh dễ dàng lan rộng.
Tiếp tục ghi nhận những ca nhiễm mới và tử vong trong những ngày qua, thậm chí một vài ngày tới còn được dự báo là đỉnh dịch.
Tuy nhiên, ghi nhận tại một số khu vực, một bộ phận người dân vẫn còn chủ quan trong khâu phòng tránh.
Cái đợt này là cái đợt là trong cộng đồng thì các cái đối tượng thì đi du lịch, đi chơi rất nhiều nơi.
Thế và cái thời gian phát hiện ra bệnh nhân dương tính thì nó quá xa, cho nên cái việc mà truy vết nó gặp rất nhiều khó khăn.
Việc mà ý thức của người dân sau một cái thời gian mà an toàn của đợt 1 thì người dân có cái tâm lý chủ quan.
Thì các phường bắt đầu trong những ngày gần đây là bắt đầu tiến hành kiểm tra xử phạt các cái đối tượng ra đường không mang khẩu trang.
một số trường hợp nằm trong dự báo
Trong diện tiếp xúc với người bệnh lại không chủ động, tự giác hợp tác với chính quyền sở tại.
Trong quá trình sinh hoạt vẫn đi lại tham gia các hoạt động chung.
Người dân nghiêm túc chấp hành. Tuy nhiên cũng có những trường hợp là khi mà thực hiện các biện pháp cách ly thì cố tình có cái sự trì hoãn.
Tức là cũng lấy lý do là chúng tôi sẽ tự đảm bảo các cái biện pháp cách ly, tự thực hiện.
Tuy nhiên đối với các trường hợp F1 thì chúng tôi yêu cầu bắt buộc phải áp dụng cái biện pháp cách ly tập trung.
Còn cách ly tại hộ gia đình thì ban hành cái quyết định cách ly thì chúng tôi giao cho y tế, công an và tổ trưởng tổ dân phố để cùng thực hiện cái việc giám sát cách ly này.
Trước tình hình dịch lây lan rộng trong cộng đồng, các địa phương sẽ phải đẩy mạnh việc kiểm soát, truy vết những trường hợp liên quan đến các ca bệnh, người về từ vùng dịch.
Từ phía người dân, việc chấp hành các biện pháp như cách ly phải được thực hiện ở mức độ nghiêm túc nhất, nếu không sẽ gây nguy hiểm cho toàn cộng đồng.